Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Hữu Ngọc sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại khu 7, xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Đỗ Hoài Nam, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, có sẹo chấm ở đuôi lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.